Phương thức thủ đoạn hiện nay thì nó cũng có những cái thay đổi. Ngoài cái việc mà các cái đối tượng ấy là sử dụng rồi tổ chức sử dụng tại các cái quán bar, vũ trường, các cái quán karaoke thì các đối tượng ấy là thuê các cái căn hộ chung cư cao cấp đấy, và các cái phòng khách sạn, nhà nghỉ để là tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Chúng tôi cũng đã vừa bắt giữ các cái đối tượng thì là các cái đối tượng là thuê cái căn hộ chung cư cao cấp là ở trên tầng áp mái. Là trong cái quá trình đấu tranh bắt giữ thì chúng tôi cũng đã phải theo dõi cũng rất là một thời gian nó cũng rất là dài.
Rõ ràng là những diễn biến của tội phạm lợi dụng hoạt động tại các khu chung cư đang đặt ra yêu cầu cần nâng cao trách nhiệm của người dân có căn hộ cho thuê.
Công tác an ninh tại các tòa nhà cũng cần siết chặt qua hệ thống camera giám sát và tai mắt của quần chúng nhân dân.
Theo đó, các biểu hiện bất thường cần được kịp thời phát hiện và báo.